Trước những sai phạm trong hoạt động mua sắm vật tư y tế, Thanh tra thành phố kiến nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo công an điều tra rõ 33 gói thầu có dấu hiệu tội phạm.
Riêng đối với Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng, kiến nghị kiểm điểm trách nhiệm và có biện pháp xử lý đối với tập thể cá nhân liên quan, đồng thời đề nghị nộp số tiền hơn 1,3 tỷ đồng vào ngân sách.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Cà Mau phát hiện tại phần đất phía sau nhà dân thuộc ấp Rạch Ruộng C, xã Khánh Lộc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, thường xuyên tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà được thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã chia làm nhiều mũi bao vây tụ điểm đá gà.
Hai đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền tại tụ điểm trên đã bị tạm giữ, tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 4 con gà đá, hai cặp cựa sắt.
Cuộn băng keo, một cân đồng hồ, 9 xe mô tô.
Kiểm tra tại sân gà và trên người các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ số tiền hơn 19 triệu đồng.
Theo lời khai ban đầu, tụ điểm đá gà được tổ chức tại sân nhà của Phạm Văn Tuân, người địa phương.
Ngoài ra lực lượng làm nhiệm vụ còn phát hiện trên giường ngủ của Tuân có gậy, hung khí tự chế.
Tuân thừa nhận sử dụng hung khí trên để giải quyết khi tụ điểm đá gà có xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 29 tháng 6, Thanh tra thành phố Đà Nẵng đã có thông báo kết luận.
Thanh tra việc mua sắm trang thiết bị y tế, sinh phẩm và kit xét nghiệm phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo kết luận thanh tra, trong quá trình mua sắm trang thiết bị vật tư y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng đã lập thẩm định, phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Còn nhiều thiếu sót, sử dụng báo giá của các nhà thầu không đủ tư cách hợp lệ.
Và phê duyệt kết quả chỉ định thầu rút gọn cho một nhà thầu sai quy định.
Đồng thời đã có sự chênh lệch giữa phiếu nhập kho và hợp đồng cung cấp hàng hóa.
Việc này cho thấy trung tâm đã quản lý không đầy đủ, thiếu chặt chẽ giữa hàng hóa mua sắm và hàng hóa được tài trợ.
Ngoài ra, trung tâm đã phân bổ vật tư y tế trị giá hơn 1,3 tỷ đồng để xét nghiệm COVID-19.
Có thu tiền cho công dân nhập cảnh giai đoạn cuối năm 2000.
Từ nguồn thu ngân sách không đúng quy định nhưng chưa hoàn trả lại cho ngân sách.
Thanh tra thành phố cũng xác định có dấu hiệu tội phạm đối với 33 gói thầu.
Cửa hàng Đại Phát và công ty Tam Lập Phát trúng thầu.
Đêm 28 rạng sáng ngày 29 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có mưa vừa mưa to và dông.
Có nơi mưa rất to, lượng mưa có nơi lên tới 198 mm.
Các khu vực có mưa lớn và bị thiệt hại nặng tập trung tại các xã của huyện Na Hàng và Lâm Bình.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang.
Đến nay, mưa lớn đã làm 38 nhà dân.
Bị ngập nước, bùn đất tràn vào nhà, 9 con trâu bị chết do lũ cuốn trôi.
Nhiều diện tích lúa và hoa màu bị đất sạt lở vùi lấp, khoảng 6.000 m2 ao nuôi thủy sản bị thiệt hại.
Nhiều vị trí trên các tuyến đường liên xã thuộc huyện Lâm Bình bị sạt ta luy dương và toa ly âm.
Sạt lở tại đèo Khao Lắc, thị trấn Lang Căn, huyện Lâm Bình gây ách tắc giao thông.
Hai điểm trường bị ngập lụt, sập tường rào, hư hỏng nhiều trang thiết bị.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, 30.
Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An mở phiên xét xử sơ thẩm đối với 6 bị can.
Trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An đã truy tố 6 trong số 7 bị can.
Bao gồm Lê Tùng Vân, Hoàn Nguyên, Nhất Nguyên, Tùng Dương, Cao Thị Cúc và Nhị Nguyên.
Riêng bị can Lê Thu Vân hiện chưa xác định được chỗ ở nên cơ quan chức năng.
Chưa tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định.
Trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021, các bị can đã sử dụng các phương tiện điện tử.
Như là máy tính, điện thoại di động để đăng tải lên mạng xã hội Facebook và YouTube cá nhân.
Có chứa đựng thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động.
Xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, xúc phạm Phật Pháp.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Có đến 10 tiền án nhưng khi vừa mới ra tù được hơn một tháng, Nguyễn Thanh Long.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, lại tiếp tục tái phạm tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, bản thân Long từng có 10 tiền án với tổng mức án hơn 20 năm tù giam.
Sau khi ra tù, Long đến phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ và sống lang thang.
Ngày 13 và ngày 27 tháng 6.
Long đi bộ trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột và phát hiện hai chiếc xe máy người dân dựng trên vỉa hè không khóa cổ.
Nên đã dắt trộm đưa về phòng trọ.
Long đã bán một chiếc xe máy với giá là 2,8 triệu đồng.
Chiếc xe còn lại đang tìm mối tiêu thụ thì bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra bắt giữ.
Vừa qua, Bộ Y tế công bố biến thể phụ BA.5 đã xuất hiện tại Việt Nam.
Khả năng số ca mắc sẽ gia tăng trong thời gian tới.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết, Sở đã yêu cầu kích hoạt lại các cơ sở điều trị COVID-19 trên địa bàn.
Ngành y tế dự báo các quận huyện như Bình Tân, Bình Chánh, Bình Thạnh, quận 12, Tân Phú, Nhà Bè, Gò Vấp, quận 4, quận 6 và thành phố Thủ Đức.
Là các địa phương có số ca nhiễm tăng cao nếu biến chủng BA.5 xuất hiện.
Do những nơi này có tỷ lệ tiêm mũi 3 và mũi 4 rất thấp, ngành y tế yêu cầu các địa phương nói trên.
Chuẩn bị kích hoạt lại các cơ sở thu dung điều trị. Hiện thành phố Hồ Chí Minh còn hơn 490.000 liều vaccine, tỷ lệ tiêm mũi 3 khá cao nhưng tiêm mũi 4 còn thấp.
Cũng liên quan tới sự xuất hiện của biến thể phụ BA.5 tại Việt Nam, vấn đề đang nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Ít phút nữa thì trong tiểu mục vấn đề và chính sách, chúng tôi sẽ có sự phân tích chuyên sâu cùng với chuyên gia trong lĩnh vực y tế.
Xin mời quý vị cùng đón xem ở phần sau của chương trình.
Còn trong khi đó thì mới đây, các thầy thuốc bệnh viện.
19 tháng 8, Bộ Công an đã tiến hành ca ghép thận thứ 29 thành công, hồi sinh sự sống cho bệnh nhân bị suy thận giai đoạn cuối.
Đem lại niềm vui, hạnh phúc cho bệnh nhân và gia đình.
Các phẫu thuật cũng khẳng định sự phát triển vững chắc về chuyên môn, sự đoàn kết phối hợp.
Làm việc bằng tài năng và cả trái tim của đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện 19 tháng 8.
Bệnh nhân được ghép thận lần này là anh Nguyễn Tài Giang ở huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị viêm cầu thận từ năm 11 tuổi.
Do chủ quan không đi thăm khám nên chức năng thận ngày càng suy giảm.
Cuối năm 2021, bác sĩ chẩn đoán anh bị suy thận giai đoạn cuối, phải thay thận mới có cơ hội sống.
Bệnh nhân thì người cho thì có kháng thể kháng HLA, đặc biệt là cả cặp ghép này thì trước khi tiến hành ghép thì lại có nhiễm Covid.
Đấy nó cũng là một cái điều nó không thuận lợi trước khi ghép.
Thì chúng tôi cũng đã hội chẩn tất cả các chuyên ngành, làm thêm tất cả các xét nghiệm.
Để chúng ta đánh giá lại cái tình hình miễn dịch của người bệnh.
Cuối năm 2021 thì bệnh của tôi đã gọi là chuyển biến nó nặng hơn nữa.
Và dẫn đến thăm khám ở bên bệnh viện ở bên tỉnh.
Thì bác sĩ kết luận là bệnh của tôi là bị suy thận giai đoạn cuối ạ.
Phải chỉ định lọc máu chu kỳ tuần 3 lần. Là người cha hàng ngày chăm sóc con, ông Phụng không khỏi xúc động vì sự tận tình cũng như tài.

ông phụng không khỏi xúc động vì sự tận tình cũng như tài năng của các y bác sĩ bệnh viện
Tạo điều kiện giúp đỡ cho con tôi là cháu Nguyễn Tài Giang. Cũng có một cái thuận lợi đó là cái bệnh nhân.
Người hiến thì cái thận cũng có mạch máu tương đối là đơn giản.
Chỉ là một mạch máu, tuy nhiên là vì là lấy cái thận ở bên trái.
Nên là tĩnh mạch thận nó có nhiều cái nhánh, phân nhánh trong đường đi của nó.
Nên là khi lấy thì nó sẽ phức tạp hơn ở bên phải.
Thì đấy là một cái mà khó khăn trong quá trình phẫu thuật. Triển khai kỹ thuật ghép thận.

Với kinh nghiệm của các ca thành công trước đó.
Cùng cơ sở vật chất, trang thiết bị ngày càng.
Đầu tư hiện đại.
Các thầy thuốc của bệnh viện 198 đã làm chủ các kỹ thuật khó.
Trong việc sàng lọc trước và sau ghép thận.
Kỹ thuật ghép thận cũng là cái kỹ thuật đòi hỏi.
Cái trình độ tay nghề và đặc biệt là cái sự say mê.
Cái sự nhiệt huyết và cái tâm của người thầy thuốc.
Chúng tôi cũng xác định là khi một ca ghép thận thành công.
Thì cái người nhận thận được sống trở lại cuộc sống bình thường.
Khỏe mạnh là cái hạnh phúc của bác sĩ.
Và hơn nữa là cái người cho thận.
Chúng tôi vẫn phải đảm bảo làm sao khi người ta cho đi một quả thận.
Người ta vẫn phải khỏe mạnh như lúc người ta chưa cho thận.
Hiện nay, Bệnh viện 198 đang quản lý và điều trị cho gần 200 trường hợp bệnh nhân chạy thận nhân tạo.
Có nhiều trường hợp đang chờ nguồn tạng phù hợp.
Với sự tận tâm, tận sức trong lĩnh vực nghiên cứu, cập nhật công nghệ điều trị mới.
Cùng trang thiết bị y tế hiện đại.
Bệnh viện 198 đang nỗ lực nhằm nâng cao uy tín trong hành trình chăm sóc sức khỏe.